Sau khi phát hiện một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy liên tỉnh xuyên quốc gia với số lượng lớn.
Công an thành phố Lào Cai đã phối hợp đấu tranh triệt phá thành công.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Dương Thành Nam, Đinh Văn Hưng cùng chú tỉnh Thái Nguyên, Lý Xuân Hòa chú Lào Cai.
Hơn 900 g ketamine, 37 viên ma túy hồng phiến, hơn 330 triệu đồng cùng nhiều vật chứng liên quan đã bị thu giữ.
Được biết các đối tượng này thường xuyên di chuyển địa điểm, thay đổi người, vị trí giao nhận hàng.
Phương thức thanh toán để tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Đi mua gỗ nhưng lại mang theo dao dựa, đến khi xảy ra mâu thuẫn thì dùng chính con dao này để tấn công đối phương.
Trần Ngọc Phi, chú huyện Krong Pak của tỉnh Đắk Lắk đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đưa ra xét xử về tội giết người.
Theo đó cho rằng anh Dương Thành Đức, chú cùng xã đã không nhường mình mua gỗ nên Phi và anh Đức đã xảy ra mâu thuẫn.
Sẵn hung khí trên tay, Phi đã chém một nhát vào vùng.
Đầu của anh Đức khiến nạn nhân có tỷ lệ thương tật là 70%.
Căn cứ vào các tình tiết diễn biến có trong hồ sơ của vụ án, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trần Ngọc Phi 12 năm 6 tháng tù giam về tội giết người.
Dùng súng bắn chỉ thiên hai phát để thị uy để giải quyết trong va chạm giao thông.
Lê Thanh Hiếu, chú thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, đã bị công an thành phố Biên Hòa tạm giữ hình sự.
Điều tra ban đầu vào tối ngày 1 tháng 6, Hiếu điều khiển xe ô tô tham gia giao thông.
Và xảy ra mâu thuẫn với một tài xế đi ngược chiều.
Thấy sự việc trên gây tắc đường, một thanh niên đã ra can ngăn.
Hiếu sau đó đã rút súng bắn hai phát lên trời để thị uy rồi lái xe bỏ đi.
Ngoài tạm giữ Hiếu để điều tra, công an thành phố Biên Hòa cũng đã thu giữ khẩu súng mà đối tượng Hiếu đã sử dụng.
Vượt 100 km từ Đà Nẵng ra Huế để trộm cắp tài sản.
Hai đối tượng đã bị công an thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế khởi tố và bắt tạm giam.
Đó là Nguyễn Đức Huy và Phạm Trung Hải, chú thành phố Đà Nẵng.
Vào ngày 27 tháng 5, hai đối tượng đi xe máy từ Đà Nẵng ra Huế tìm nhà dân sơ hở để đột nhập trộm cắp.
Hải đứng ngoài cảnh giới, còn Huy đột nhập lấy trộm một máy tính bảng, một máy tính xách tay.
Cùng một số nữ trang đều bằng vàng.
Tài sản lấy trộm được các đối tượng đã chia nhỏ đem bán cầm cố tại nhiều nơi trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.